Đoàn công tác của Bộ Y tế do Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Nam.
Về tình hình thực hiện nghị quyết số 20 về công tác bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Nghị quyết số 21 về công tác dân số trong tình hình mới, chương trình Sức khỏe Việt Nam, công tác y tế cơ sở.
Đến hết năm 2018, toàn tỉnh Hà Nam có 108 trên 116 xã phường thị trấn đạt bộ tiêu chí quốc gia về y tế xã, đạt 93.
92 trạm y tế có bác sĩ, số giường bệnh tại các cơ sở y tế trong tỉnh đạt 21,6 giường trên 10.000 dân.
Tuổi thọ trung bình của người dân đạt 74,7 tuổi, tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế đạt 88.
Từ thực tế tại địa phương, tỉnh Hà Nam đề nghị Bộ Y tế quan tâm tạo điều kiện tăng chỉ tiêu biên chế về sự nghiệp y tế.
Tiếp tục quan tâm hỗ trợ các dự án về đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị và đào tạo nâng cao năng lực cho cán bộ y tế của tỉnh.
Đẩy nhanh tiến độ đầu tư các dự án bệnh viện, trường đại học trên địa bàn tỉnh, gồm cơ sở 2 Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Việt Đức, Bệnh viện Lão Khoa, Trường Đại học Y Hà Nội.